Vấn nạn cờ bạc tồn tại ở nhiều vùng quê, nhất là nông thôn, miền núi, nhất là trong những ngày lễ Tết.
Đám hiếu đám hỉ đã gây ra sự khánh kiệt về tài chính, kinh tế, làm tan nát bao gia đình và kéo theo nhiều vấn nạn khác cho xã hội.
Trước đây bao lần bố mẹ vợ con khuyên ngăn Hà cũng bỏ ngoài tai.
Nhưng chỉ một lần chịu sự răn đe trừng phạt của pháp luật mà Nguyễn Văn Hà đã tỉnh ngộ ra.
Được hưởng án treo nhưng thời gian bị.
Quản thúc ở địa phương cũng chính là dịp để anh suy nghĩ về bản thân, về những sai lầm và hậu quả của nó.
Đó cũng là cơ hội để anh làm lại cuộc đời sớm hơn.
Trở thành anh tiếp tục là một kẻ mải mê chơi bời.
Chạy theo những canh bạc và sống cuộc đời vô nghĩa.
Hay sẽ là một người đàn ông chính chắn, có trách nhiệm?
Làm tấm gương tốt cho con cái.
Bản thân Nguyễn Mạnh Hà đã có câu trả lời cho mình.
Dẫu còn những mặc cảm, những khó khăn ở phía trước.
Nhưng giờ đây anh Hà đã có đủ niềm tin và quyết tâm để trở thành một con người hoàn toàn mới.
Lúc trở về thì mình tiếp xúc với xã hội hoặc là hàng xóm láng giềng.
Mình có một chút e ngại là mặc cảm đấy.
Sau cái quá trình đấy thì cán bộ địa phương hoặc là trong.
Thì người ta cũng có vào có hướng dẫn và có khuyến khích mình.
Thì mình bắt đầu lúc lạc quan lên.
Thì bắt đầu phấn đấu, hướng phấn đấu là để làm ăn.
Thì lúc đấy thì thực ra là mình cũng chả có nghĩ về cái vấn đề để.
Mình làm cho ai hoặc là xã hội cả.
Mình chỉ nghĩ là bây giờ mình phải làm sao mình đã sai đường lỡ bước rồi.
Làm sao mình phấn đấu để trở thành một người trong cái lĩnh vực của gia đình.
Hoặc là cho con cái sau này.
Phải ảnh hưởng.
Ý thức được cái đấy thì mình tự lúc đấy là bắt đầu là.
Thôi phải tập trung vào làm ăn kinh tế phát triển.
Để cho con cái nó sau này.
Học theo gương của bố mẹ và noi gương được để.
Làm ăn kinh tế nó phát triển lên.
Sự quan tâm tạo điều kiện của công an và chính quyền địa phương.
Sự động viên của gia đình vợ con.
Đã tiếp thêm động lực.
Để anh Nguyễn Mạnh Hà quyết tâm.
Làm ăn kinh tế, tạo dựng cuộc sống mới.
Được vay vốn, vợ chồng anh mở cửa hàng thức ăn chăn nuôi.
Rồi sau đó bắt đầu làm ăn kinh tế.
Mô hình trang trại chăn nuôi lợn.
Và các loại gia cầm.
Hiện trang trại của anh Hà có diện tích hơn 2 mẫu.
Diện tích mặt nước thì nuôi vịt thả cá.
Trên bờ thì trồng các loại cây ăn quả và hoa màu.
Công việc làm ăn có khi lên bổng, xuống trầm.
Khi gặp khó khăn.
Nhưng Nguyễn Mạnh Hà đã đủ bản lĩnh để giải quyết vấn đề.
Quyết tâm vượt khó làm giàu.
Bằng chính đôi tay và sức lao động chân chính của mình.

khi gặp khó khăn
Trang trại của anh xuất được khoảng 4 tấn thịt lợn.
Con vịt.
Và nhiều loại cây ăn quả thu lợi nhuận hàng trăm triệu đồng.
Đến nay gia đình anh Nguyễn Mạnh Hà đã có một cơ ngơi khang trang.
Thu nhập ổn định hàng năm.
Cho anh một cuộc sống khá giả.
Đối với những công dân chấp hành án trở về địa phương.
Lực lượng công an là lực lượng quản lý trực tiếp.
thì chúng tôi đã có một cơ ngơi khang trang
Qua quá trình tiếp xúc.
Lực lượng công an cũng động viên và thăm hỏi.
Động viên thường xuyên.
Đấy là những cái mà có ý nghĩa rất là tích cực.
Đối với các công dân.
Để công dân có thể không mặc cảm.
Và có ý chí vươn lên trong cuộc sống.
Công dân Nguyễn Mạnh Hà được chính quyền địa phương.
Và được công an xã động viên, tạo điều kiện.
Giúp đỡ với cái ý chí của mình.
Công dân cũng đã gây dựng lên được những công việc.
Xây dựng một mô hình trang trại.
Vườn ao chuồng.

Địa phương.
Hiện tại thì kinh tế của gia đình công dân cũng phát triển.
Đối với công dân này thì cũng là.
Một tấm gương điển hình.
Để các công dân chấp hành án khác.
Noi theo trên địa bàn xã Bảo Yên.
Anh Hà là công dân ở khu 4.
Khi được tái về cộng đồng ở địa phương.
Thì anh Hà này chấp hành tốt.
Và tham gia là chăn nuôi.
Phát triển kinh tế gia đình và địa phương.
Thứ hai nữa là anh Hà này cũng tham gia.
Tổ liên gia tự quản ở khu dân cư.
Và Mặt trận Tổ quốc.
Tham gia thành viên.
Tuyên truyền nhân dân chấp hành tốt.
Mọi chủ trương chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước.
Thì trong những năm gần đây thì.
Cơ bản là anh Hà đã chấp hành tốt.
Với anh Hà và những người.
Đã phải chấp hành án phạt tù trở về địa phương.
Việc gây dựng lại niềm tin đối với cộng đồng.
Và làm lại cuộc đời càng khó khăn bao nhiêu.
Thì lại càng quý giá bấy nhiêu.
Những tháng ngày sau song sắt.
Dù dài ngắn như thế nào.
Cũng đủ để họ thấu hiểu.
Và trân trọng hơn cuộc sống.
Để học viết lại cuộc đời mình.
Bằng trái tim thiện lương.
Và bằng chính đôi tay lao động.
Trở thành những con người.
Có trách nhiệm với gia đình.
Có ích với xã hội.
Bản thân tôi thì thực ra là.
Cũng là một người để.
Trong cái bước mà để.
Dính vào con đường phạm pháp đấy.
Thì bây giờ mình là con người.
Là giúp đúc kết được.
Là cái đường đi và nước bước của mình.
Nó là sai với pháp luật.
Và xã hội.
Mà là say mê cả gia đình.
Thì bây giờ chỉ khuyên tất cả mọi người.
Có thể hướng về cái công việc.
Làm ăn chân chính.
Để phát huy được cái năng lực.
Và cái bản chất của mình làm ăn.
Phát huy lên để kinh tế.
Nó phát triển.
Thứ nhất là giúp đỡ được trong.
Bản thân gia đình và.
Giúp ích được xã hội.
Anh ấy cũng bị công an bắt.
Cũng biết là mình có.
Lỗi đấy, có tội.
Nên là anh bây giờ cũng cải đổi nhiều.
So với trước đây là anh cũng cải đồ nhiều.
Yêu thương vợ con.
Chăm lo cho gia đình.
Công việc hàng ngày.
Vợ chồng bảo nhau làm ăn.
Bây giờ anh ấy biết sai, biết sửa.
Nên là cũng có trách nhiệm với.
Những điều đã qua.
Luôn cho ta những bài học.
Để biết quý trọng hiện tại.
Và không lặp lại những sai lầm.
Quá khứ đã ở lại phía sau.
Tương lai là điều nhiều hứa hẹn.
Trên con đường phía trước.
Dẫu có những chông gai.
Nhưng tin rằng.
Khi đã qua những va vấp cuộc đời.
Người ta sẽ có những bản lĩnh đón nhận và vượt qua.
Quan trọng hơn hết là.
Gia đình vẫn luôn ở lại.
Và là niềm tin ngày mai.
Cùng với nghị lực.
Sẽ mang đến cho người ta những điều tốt đẹp.
để không bỏ lỡ những video hấp dẫn